Hàn Quốc là 977 ca nhiễm và 11 ca tử vong.
Tại Việt Nam, số ca nhiễm là 16 và cả 16 ca đã được chữa khỏi.
số xét nghiệm âm tính là một hai trăm bốn mươi bảy
Ngoài ra, có 6.470 trường hợp sức khỏe bình thường, không có dấu hiệu sốt ho.
Nhưng vẫn được cách ly theo dõi do có tiếp xúc gần với người nghi ngờ bị nhiễm covid mười chín.
Hiệp hội Du lịch Việt Nam đề nghị các doanh nghiệp không đón khách.
Từ các thị trường đang có dịch covid mười chín.
Nếu có tour cần tổ chức thì công ty lữ hành yêu cầu đối tác cung cấp thông tin của khách.
Khai báo hoạt động của khách trong 21 ngày trước khi khởi hành đến Việt Nam.
Khi đến Việt Nam, khách phải thực hiện các quy định phòng chống dịch của Việt Nam.
Kể cả cách ly theo quy định.
Các doanh nghiệp cần hạn chế đưa khách Việt Nam đi du lịch tại các quốc gia đang có dịch.
Đối với các đoàn du lịch đã nhập cảnh vào Hàn Quốc, Nhật Bản, Italia, Iran.
Phải thay đổi lịch trình, không đưa khách đến những địa phương có dịch hay nơi đông người.
Đoàn tour cần thực hiện nghiêm túc các quy định phòng chống dịch của nước sở tại.
Rút ngắn thời gian tour.
Khi trở về Việt Nam cần thực hiện cách ly nếu cơ quan phòng chống dịch yêu cầu.
Đặc biệt, các đơn vị lữ hành dừng tổ chức các đoàn du lịch tới các nước.
Cho đến khi có thông báo các nước này đã an toàn với dịch COVID-19.
Một vụ tai nạn hết sức thương tâm đã xảy ra vào chiều nay trên sông Vu Gia.
Đoạn qua địa phận xã Đại Cường, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Khiến hai người tử vong và bốn người mất tích.
Thông tin ban đầu vào khoảng 15 h 30 phút cùng ngày.
Nhóm 10 người dân gồm 8 người lớn và hai trẻ nhỏ cùng lên ghe để về nhà.
Thì chiếc ghe bị chìm.
Phát hiện sự việc, người dân tổ chức ứng cứu nhưng chỉ vớt được 4 người lớn.
Đến 18 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng tìm kiếm vớt được hai thi thể.
Gồm một người lớn và một trẻ nhỏ.
Hiện còn ba người lớn và một trẻ nhỏ vẫn mất tích.
Và lực lượng chức năng cùng người dân địa phương vẫn đang tích cực tìm kiếm những người mất tích.
Công an huyện Trảng Bom.
Tỉnh Đồng Nai vừa bắt khẩn cấp hai đối tượng Nguyễn Văn Phúc và Võ Văn Hiền.
Cùng chú tại ấp Tân Thịnh, xã An Bình, huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Phúc và Thịnh đã tham gia một vụ cướp.
Gần 100 con lợn tương đương giá trị khoảng 200 triệu đồng.
Của một trang trại ở ấp Nhân Hòa, xã Tây Hòa, huyện Trảng Bom.
Xảy ra vào ngày 13 tháng 8 năm 2018.
Trong vụ án này, các đối tượng đã thuê xe ô tô và sử dụng roi điện.
Khống chế chủ trang trại và người làm thuê để cướp 97 con lợn.
Rồi trở lên tỉnh Bình Phước bán để lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Quá trình điều tra, công an huyện Trảng Bom đã lần lượt bắt tạm giam 5 đối tượng.
Riêng hai đối tượng Nguyễn Văn Phúc và Võ Văn Hiền đã bỏ trốn.
Và bị công an huyện Trảng Bom ra quyết định truy nã.
Mới đây, với sự phối hợp của Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Và công an tỉnh Bình Dương, công an huyện Trảng Bom đã bắt giữ được Phúc và Hiển.
Khi đang lẩn trốn ở địa phương.
Công an phường 4 thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh vừa tiến hành kiểm tra hành chính.
Căn nhà tại hẻm 86 đường Cách mạng Tháng 8, khu phố 1, phường 4, thành phố Tây Ninh.
Do Nguyễn Quang Nghĩa thuê để sống cùng với vợ hờ và đã phát hiện nhiều công cụ hỗ trợ.
Khi phát hiện có lực lượng chức năng kiểm tra, Nghĩa đã khóa cửa bên trong.
Và leo rào bỏ trốn.
Qua kiểm tra, phát hiện trong nhà có 17 đao kiếm các loại, một roi điện, ba súng bút.
Bảy viên đạn cao su, 33 viên đạn chỉ, hai côn nhị khúc, một giấy chứng minh nhân dân.
Mang tên Nguyễn Quang Nghĩa, hai giấy ghi nội dung cho vay mượn tiền.
Cùng một số đồ vật khác như mắm tôm, sơn xịt.
Hiện vụ việc đang được công an tp Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh tiếp tục điều tra làm rõ.